chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Bộ Công an vừa có chỉ đạo Công an tỉnh Đồng Nai khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ nổ lò hơi làm 6 công nhân tử vong, 5 người bị thương để đề xuất xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhận định về vụ việc, Thạc sĩ Võ Văn Tài, trưởng khoa Kiểm sát hình sự, trường Đào tạo Bồi dưỡng nghiệp vụ Kiểm sát Tp Hcm cho biết.
Các vụ nổ nồi hơi trong quá trình sản xuất thông thường đều do yếu tố kỹ thuật, nhưng không có nghĩa là sẽ không có ai phải chịu trách nhiệm hình sự với hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm nhiều người tử vong, bị thương.
Theo Thạc sĩ Tài, những người có trách nhiệm của công ty, đặc biệt là bộ phận chịu trách nhiệm vận hành hệ thống nồi hơi, có hiểu biết về các thông số kỹ thuật trong quá trình vận hành phải thường xuyên kiểm tra các chỉ số an toàn, vượt ngưỡng an toàn định kỳ và thường xuyên hay không.
Bởi vì khi nồi hơi vượt ngưỡng an toàn thì phải có các bước can thiệp kịp thời, nếu không thể khắc phục được thì phải dừng việc vận hành.
Do đó cần xem xét đánh giá bộ phận được giao trách nhiệm vận hành hệ thống khi đưa vào sản xuất, phân công trực như thế nào, kiểm tra cập nhật chỉ số ra sao.
Cập nhật chỉ số theo khoảng thời gian theo quy định có đúng định kỳ hay không.
Nếu xác định được quá trình sản xuất, bộ phận vận hành thiếu trách nhiệm không kịp thời phát hiện tình trạng nguy hiểm, chỉ số an toàn đã vượt ngưỡng dẫn đến nồi hơi phát nổ gây tử vong nhiều người.
Thì trường hợp đó có dấu hiệu vi phạm về an toàn lao động.
Nếu như chỉ số an toàn đảm bảo nhưng có sự cố về kỹ thuật nằm ngoài khả năng nhận biết của bộ phận theo dõi, giám sát, vận hành thì gọi là rủi ro trong sản xuất.
Trường hợp không ai có thể nhận thức được nó sẽ xảy ra thì không có tội phạm.
Thưa quý vị, theo các chuyên gia, vụ nổ lò hơi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh ở huyện Vĩnh Cửu, Đồng Nai được đánh giá là đặc biệt nghiêm trọng.
Hậu quả nặng nề của vụ tai nạn một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về những quy định lao động, quy trình sản xuất và cả chất lượng thiết bị công trình xây dựng.
Ngày 2 tháng 5, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết địa phương đã có báo cáo gửi Thủ tướng Chính phủ về vụ tai nạn lao động nổ lò hơi đặc biệt nghiêm trọng khiến 6 người tử vong, 5 người bị thương tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại gỗ Bình Minh, gọi tắt là công ty gỗ Bình Minh, đóng tại xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Theo đó, công ty gỗ Bình Minh do ông Feng Yong, quốc tịch Trung Quốc làm giám đốc, hoạt động trong lĩnh vực gia công, chế biến đồ gỗ gia đình.
Công ty có khoảng 200 lao động.
Thời điểm xảy ra vụ nổ có 42 công nhân đang làm việc.
Để phục vụ sản xuất, công ty lắp đặt một nồi hơi dạng ống nước, công suất sinh hơi 1.000 kg trên một giờ ở bên ngoài, cạnh vách tôn xưởng bán thành phẩm.
Trước đó, trong quá trình sản xuất, công ty phát hiện có trục trặc về mặt kỹ thuật và đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị để kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa vào ngày 30 tháng 4.
Đến ngày 1 tháng 5, cán bộ kỹ thuật của công ty vào kiểm tra vận hành thì nồi hơi phát nổ làm 6 người tử vong và 5 người bị thương.
Nhà xưởng bị hư hỏng nặng.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai và các cơ quan chức năng đã trực tiếp đến kiểm tra hiện trường.
Chỉ đạo các biện pháp xử lý khắc phục hậu quả vụ tai nạn lao động, tổ chức thăm hỏi động viên các gia đình nạn nhân tử vong và bị thương.
Theo đánh giá ban đầu, đây được xem là vụ tai nạn lao động nghiêm trọng, đặc biệt lại diễn ra vào trong chính ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Ngày nghỉ làm việc theo quy định hiện hành.
Hiện cơ quan chức năng đã và đang tiến hành làm việc với các cá nhân tổ chức liên quan đến vụ việc.
Trong đó có đơn vị bảo hành lò hơi tại công ty này để phục vụ công tác điều tra.
Đồng Nai được mệnh danh là thủ phủ công nghiệp của cả nước với hàng nghìn nhà xưởng xí nghiệp đang hoạt động sản xuất.
Trong đó có nhiều đơn vị có lắp đặt các lò hơi bình chịu áp suất.
Ngay sau khi diễn ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng nói trên.
Ubnd tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu Chủ tịch Ubnd các huyện thành phố khẩn trương phối hợp với các sở ngành chức năng.
Để tiến hành rà soát các cơ sở sản xuất, kinh doanh tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an toàn lao động.
Nhất là cơ sở kinh doanh có sử dụng nồi hơi công nghiệp, bình chịu áp lực, không để xảy ra các vụ việc tương tự.
Việc chỉ đạo kiểm soát, giả soát là điều cần thiết của cơ quan chức năng ở thời điểm này.
Nhưng dấu hỏi về hoạt động của nhiều nhà máy, nhà xưởng có lò hơi, bình chịu áp lực lâu nay sẽ tiếp tục là chủ đề nóng cần được làm rõ.
Theo thông tin ban đầu, để phục vụ sản xuất, công ty gỗ Bình Minh, nơi xảy ra vụ việc.
Có lắp đặt một nồi hơi dạng ống nước DZH1 1.0 M nhãn hiệu Huawei.
Công suất sinh hơi 1.000 kg trên một giờ ở bên ngoài, cạnh vách tôn xưởng bán thành phẩm.
Trong quá trình sử dụng, công ty gỗ Bình Minh phát hiện có trục trặc về mặt kỹ thuật.
Và đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị đến để kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa.
Sau đó vận hành thì nồi hơi phát nổ.
Theo quan sát, nhà xưởng nơi xảy ra vụ việc được xây dựng với mái tôn, vách tôn kết hợp tường gạch cao khoảng 5 đến 7 mét.
Đây là dạng nhà xưởng phổ biến tại các khu công nghiệp ở Đồng Nai.
Vụ nổ đã xé toạc một góc nhà xưởng nơi đặt vị trí lò hơi.
Theo diễn biến vụ việc, phần lớn người dân đều quan tâm đến vấn đề chất lượng lò hơi.
Quy trình bảo hành, bảo dưỡng sau vụ tai nạn lao động nghiêm trọng nói trên.
Theo nhiều người dân, đặc biệt là những người dân sinh sống gần các nhà máy, nhà xưởng có lò hơi.
Sau vụ nổ nói trên, họ rất bất an vì đang ở cạnh những quả bom có thể trực chờ nổ bất cứ lúc nào.
Một người đàn ông có nhà gần khu công nghiệp Biên Hòa 1 khẳng định.
Nghe nổ lò hơi nên cũng lo lắng.
Dù biết các nhà máy ở đây sắp di rời, nhưng người này vẫn vô cùng bất an vì cứ như sống gần quả bom nổ chậm.
Về nguyên nhân nổ lò hơi hiện đang được cơ quan chức năng xác định là do lỗi kỹ thuật và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Trao đổi thêm về vấn đề này, giám đốc một công ty chuyên cung ứng các loại trang thiết bị công nghiệp tại tp hcm cho biết.
Quá trình vận hành thì luôn luôn có rủi ro.
Vị này nói máy móc cũng giống như con người, sẽ luôn có rủi ro trong quá trình vận hành.
Có nhiều nguyên nhân gây ra nổ lò hơi.
Một trong những nguyên nhân gây nổ lò hơi nhiều nhất là do nổ nhiên liệu trong buồng đốt.
Nguyên nhân này bao gồm nhiên liệu cháy không an toàn tích tụ trong buồng đốt và tán xương dầu không đảm bảo.
Việc tắc ống dẫn dầu cũng gây nguy cơ làm ngọn lửa bùng cháy dữ dội.
Nếu không vệ sinh nhiên liệu dư thừa trong buồng đốt, điều chỉnh áp suất bơm dầu, vệ sinh lại buồng đốt thì nguy cơ nổ là rất cao.
Vị giám đốc cho biết thêm, để tránh phá hủy lò hơi và nguy cơ phát nổ.
Nước trong các ống tiếp xúc trực tiếp với ngọn lửa phải được đầy đủ, cạn nước cũng như có thể là nguyên nhân gây nổ lò.
Khi cạn nước, nhiệt độ của thành tăng lên nhanh chóng, giảm độ bền của thép và gây phá hủy lò hơi.
Về vấn đề bảo trì, các doanh nghiệp có lắp đặt lò hơi thường rất chủ quan.
Khi còn bảo hành thì chủ doanh nghiệp họ làm việc với mình thường xuyên.
Nhưng khi hết bảo hành thì họ không chủ động làm việc với đơn vị cung ứng vì ảnh hưởng đến chi phí bảo trì sửa chữa.
Các lò hơi nếu không được kiểm tra bảo trì thường xuyên thì sẽ rất nguy hiểm.
Có những trường hợp hoạt động quá tải với công suất không được bảo trì thì việc nổ lò hơi là.
Rất dễ xảy ra. Vụ nổ lò hơi tại công ty gỗ Bình Minh là một trong những vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Xảy ra từ đầu năm đến nay tại Đồng Nai.
Ngoài những hậu quả của vụ nổ, dư luận cũng đặt ra nhiều câu hỏi về việc chủ sử dụng lao động chưa quan tâm.
Chú ý quản lý kiểm soát nguy cơ rủi ro, nhiều người lao động chưa được huấn luyện an toàn.
Vệ sinh lao động cũng như thiếu kiến thức chủ động khi làm việc.
Đặc biệt, khi cơ quan chức năng khuyến khích an toàn lao động, nhưng đâu đó vì tiến độ.
Vì đơn hàng, các doanh nghiệp vẫn tổ chức sản xuất, huy động lao động làm việc kể cả những ngày nghỉ lễ.
Theo quy định của nhà nước.
Liên quan đến vấn đề giấy phép hoạt động, giấy phép xây dựng cũng như quy trình sản xuất.
Hợp đồng lao động và công tác phòng cháy chữa cháy, phóng viên đã liên hệ cơ quan chức năng Đồng Nai.
Để có những thông tin đa chiều gửi đến bạn đọc. Tuy nhiên, do vụ việc đang trong quá trình điều tra làm rõ.
Nên cơ quan chức năng chưa thể cung cấp chi tiết. Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ nổ lò hơi khiến 6 người tử vong thương tâm ở Đồng Nai.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.